Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn hướng dẫn thực hiện chính sách hỗ trợ hướng dẫn viên du lịch gặp khó khăn do dịch Covid-19 từ gói 26.000 tỷ đồng của chính phủ.
Mức hỗ trợ cho đối tượng này là 3.710.000 đồng một người.
Tổng cục Du lịch hướng dẫn đối tượng được hỗ trợ là hướng dẫn viên quốc tế, hướng dẫn viên nội địa, hướng dẫn viên tại điểm có thẻ hướng dẫn viên du lịch.
Còn thời hạn tại thời điểm nộp hồ sơ, không phân biệt chức vụ trong doanh nghiệp hoặc tổ chức quản lý khu du lịch, địa điểm du lịch.
Chưa được hưởng chính sách hỗ trợ theo quy định tại quyết định số 23 QĐ-TTg và chính sách hỗ trợ tại địa phương năm 2000.
Hướng dẫn viên du lịch có nhu cầu hỗ trợ gửi hồ sơ trực tiếp hoặc qua đường bưu điện đến Sở Du lịch hoặc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hoặc Sở Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch là nơi cấp thẻ cho hướng dẫn viên du lịch.
Thời gian tiếp nhận hồ sơ đến ngày
Tháng 1 năm 2022.